Những ngày qua, lực lượng chức năng thành phố Hà Nội đã xử lý nghiêm nhiều vi phạm trong hoạt động kinh doanh vận tải đưa đón học sinh trên địa bàn.
Lực lượng chức năng thành phố Hà Nội đang tổng rà soát kiểm tra tất cả các phương tiện lái xe của các trường có hoạt động đưa đón học sinh trên địa bàn.
Tại quận Cầu Giấy thì có trên 25 trường học với hơn 250 xe đưa đón.
Lực lượng liên ngành đã tạm đình chỉ hoạt động xe đưa đón học sinh của năm trường với 34 xe vi phạm không đủ điều kiện an toàn về phương tiện và người lái.
Trong đó nhiều lái xe chưa có chứng chỉ tập huấn về vận chuyển khách và xe cũng chưa được cấp phù hiệu hoạt động.